Thưa quý vị, không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Trong lúc làm việc với cảnh sát, đối tượng còn dùng đá tấn công.
Khiến một đại úy bị thương phải nhập viện.
Sự việc trên xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 7.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 7.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tại khu vực gần Học viện An ninh.
Trên tuyến Nguyễn Trãi thuộc địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Tổ công tác đã dừng xe máy do một người đàn ông điều khiển.
Người đàn ông trên đã chửi bới lăng mạ tổ công tác.
Rồi bất ngờ nhặt gạch đá bên đường tấn công đại úy Mai Hùng Sơn.
Cán bộ tổ công tác khiến anh Sơn bị vỡ đầu chảy nhiều máu.
Đại úy Mai Hùng Sơn được đưa vào bệnh viện Hà Đông cấp cứu.
Còn người đàn ông nhanh chóng bị tổ công tác khống chế.
Tại cơ quan công an, người hành hung cảnh sát giao thông được xác định là Nguyễn Quang Hùng.
Sinh năm 1965, chú phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Ngày 27 tháng 7, Công an quận Hà Đông đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Quang Hùng.
Để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng về hành vi cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và không tố giác tội phạm.
Đây là nhóm đối tượng đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau tụ tập thành băng nhóm để cướp tài sản.
Vào đêm ngày 15 tháng 7, chị Ma Thị Nghiệp ở huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đang đi làm về qua đoạn đường quốc lộ 18 thuộc địa phận xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du.
Thì bị bốn thanh niên khống chế đe dọa rồi cướp tài sản gồm tiền mặt, trang sức và điện thoại di động.
Sau khi nhận được đơn trình báo, công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Nhanh chóng điều tra xác minh và truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Chỉ sau đó ít ngày, các đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Hà Giang và tỉnh Lạng Sơn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do cần tiền chi tiêu nên đã bản nhau cướp tài sản của người đi đường vào ban đêm.
Để tránh sự phát hiện của công an, các đối tượng đã tháo biển kiểm soát xe máy, mặc áo chống nắng, đội mũ lưỡi chai, đeo khẩu trang.
Mặc dù biết hành vi phạm tội của các đối tượng nhưng hai đối tượng đã không tố giác mà còn tiếp tay.
Giúp các đối tượng khác bán số tài sản cướp được để lấy tiền chia nhau.
Hiện công an huyện Tiên Du đã thu hồi được tang vật vụ án và đang hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện 4 cơ sở sản xuất phân phối thuốc tân dược, thực phẩm chức năng quy mô rất lớn.
Tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra 4 cơ sở sản xuất và phân phối trên địa bàn quận 8.
Quận 10, 11 và huyện Bình Chánh.
Các trinh sát đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh phát hiện nhiều mặt hàng sản phẩm là thuốc tân dược, thực phẩm chức năng giả.
Như viên uống tăng cường nội tiết nữ, sinh lực nam, mát gan bổ thận và thực phẩm chức năng cho trẻ em.
Được các đối tượng sản xuất làm giả với số lượng lớn.
Các sản phẩm được pha chế sản xuất bằng hệ thống máy móc hiện đại.
Qua khai thác ban đầu, xưởng sản xuất nằm trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Là nơi chuyên làm giả các loại thuốc tân dược, thực phẩm chức năng của các đơn vị trong nước và quốc tế theo đơn đặt hàng.
Trung bình một tháng sản xuất giả và xuất ra ngoài thị trường hơn 1 triệu đơn vị thuốc tân dược thực phẩm chức năng các loại.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết qua kiểm tra.
Cơ quan này đã phát hiện nhiều mẫu thịt rau củ quả không đảm bảo chất lượng, tỷ lệ còn tồn dư thuốc bảo vệ thực vật tăng 1,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, các đơn vị trực thuộc sở đã lấy mẫu giám sát chất lượng an toàn thực phẩm đối với 1.412 mẫu nông lâm thủy sản.
Và hiện đã có kết quả phân tích của 824 mẫu, trong đó phát hiện 34 mẫu có vi phạm.
Tỷ lệ thịt không đạt các chỉ tiêu vi sinh là 18 trên 170 mẫu, tăng so với cùng kỳ năm ngoái là 10,9.
Trên 473 mẫu rau củ quả còn tồn dư thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng.
tăng so với cùng kỳ năm ngoái là mười sáu
tăng so với cùng kỳ năm ngoái là một năm
Riêng tỷ lệ thủy sản vi phạm về chỉ tiêu hóa chất kháng sinh là 3 trên 71 mẫu, giảm so với cùng kỳ năm ngoái 15.
Thưa quý vị, khô hạn vẫn đang diễn ra gay gắt trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Không chỉ gây thiệt hại cho lúa hoa màu mà lần đầu tiên trong lịch sử, khô hạn đã đẩy nông dân trồng keo ở Quảng Ngãi rơi vào tình cảnh điêu đứng.
Khi hàng trăm hecta rừng keo đã bị chết hàng loạt, thiệt hại tiền tỷ.
Nhiều người trồng keo đã khóc ngay trên dãy keo của mình.
Ông Ngôn cùng rất nhiều hộ dân ở xã Bình Phú, huyện Bình Sơn giờ đã không còn hy vọng có được nguồn thu nhập từ trồng keo.
Cả rừng keo với diện tích hơn 7 sào của gia đình ông Ngôn giờ gần như đã bị chết trắng.
Ông tiếc nuối vì không có cách gì để cứu lấy rừng keo khi khô hạn năm nay quá khốc liệt.
Kêu trồng hơn em rồi đây.
Giờ chết hết, chết trắng ta, chết không còn cây nào hết rồi trơn. Ừ, nè nè, sáu.
Hàng trăm hecta rừng keo trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang trong tình cảnh bị chết hàng loạt.
Gây thiệt hại nặng nề cho người trồng rừng.
Tại huyện Đức Phổ, trong tổng số 12.000 ha rừng sản xuất.
Thì hiện đã có tới 300 hectare rừng, chủ yếu là cây keo, bị chết.
Cụ thể mà chết keo nhiều nhất là xã Phổ Khánh, Phổ Cường, Phổ Thạnh.
Và khả năng sắp tới cũng còn chết.
Hiện nay đã tháng 7 dương lịch thì tháng 6.
Mà vẫn còn nắng nóng.
Nên là rất là khó khăn.
Riêng cái cây keo thì thưa các đồng chí.
Thì hiện nay chúng ta nhìn lên rừng là nhiều cái rừng nó khô.
Như là lửa đã cháy rồi.
Nhưng thực tế không phải lửa cháy mà nắng khu.
Cứ 1 hectare keo khi thu hoạch.
Người nông dân có thể thu về nguồn thu nhập từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Nhưng năm nay, nắng hạn đã đẩy nhiều hộ gia đình nông dân rơi vào cảnh trắng tay.
Xót của, những người như bà Lan bật khóc.
Khi nhìn cánh rừng của gia đình đang bị chết khô.
Lần đầu tiên trong lịch sử, nắng hạn gây chết keo.
Làm thiệt hại bạc.
đối với người dân
Với người nông dân trồng keo của Quảng Ngãi.
Bởi với 10 hectare keo, nếu không bị chết do nắng hạn.
Thì người trồng keo đã có thể thu về khoảng 1 tỷ đồng.
Nhưng giờ những dãy keo này chỉ có thể mang về làm củi.
Trong sự nuối tiếc của người trồng keo.
Vừa qua, Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia EVNNPT.
Đã tổ chức hội thảo phổ biến.
Kiến thức về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hay còn gọi là cách mạng công nghiệp 4.
Và công nghệ mạng di động 5G.
Đây là một trong những hoạt động.
Thực hiện nghị quyết số 4588 NQ HDTV.
Ngày 21 tháng 12 năm 2018.
Của Hội đồng thành viên Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia EVNNPT.
Về việc triển khai đề án nghiên cứu phát triển ứng dụng công nghệ.
Của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Vào hoạt động sản xuất kinh doanh của EVNNPT.
Và các đề án thành phần.
Tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Và thực hiện văn hóa EVNNPT.
Hội thảo đã trao đổi các nội dung như.
Tình hình triển khai cách mạng công nghiệp 4.0 trên thế giới.
Và những ứng dụng tại Việt Nam.
Mạng 5G tại Việt Nam.
Và những ứng dụng trong tương lai.
Theo ông Đặng Phan Tường.
Chủ tịch Hội đồng thành viên EVNNPT.
Việc nâng cao kiến thức, năng lực tiếp cận cách mạng công nghiệp 4.
Và công nghệ mạng di động 5G.
Cho cán bộ công nhân viên EVNNPT.
Sẽ giúp EVNNPT.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ vào sản xuất kinh doanh.
Đầu tư xây dựng, quản lý vận hành.
Hệ thống truyền tải điện ngày càng hiệu quả.
Góp phần giảm tối đa tổn thất điện năng.
Và sự cố trên hệ thống truyền tải điện quốc gia.
Quan trọng nhất.
Việc sớm triển khai cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ giúp EVNNPT hoàn thành được.
Các mục tiêu chiến lược đã đề ra.
Đơn vị máu được thu về.
Tại 39 tỉnh thành trên toàn quốc.
đó là kết quả mà chương trình hành trình đỏ hai nghìn mười chín
Sau hơn 50 ngày tổ chức.
Và đây là thông tin được đưa ra.
Tại hội nghị tổng kết hành trình đỏ.
Vào sáng qua 27 tháng 7 tại Hà Nội.
Hành trình đỏ năm nay.
Được tổ chức sớm hơn mọi năm.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 6.
Nhằm rút ngắn thời gian khan hiếm máu.
Vẫn thường xuyên xảy ra.
Tại nhiều địa phương vào tháng 6.
Năm 2019 cũng là năm đầu tiên.
Chương trình được tổ chức trong thời gian dài nhất.
Là 50 ngày.
Với sự tham gia của 39 tỉnh thành phố.
Thu hút hàng vạn người dân đến tham gia.
Tiếp nhận được hơn 85.000 đơn.
Đặc biệt có 5 địa phương tham gia xuyên suốt.
Trong cả 7 kỳ hành trình đỏ.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng, Nghệ An, Thanh Hóa.
Có 4 địa phương dù lần đầu tiên.
Tổ chức Hành trình đỏ.
Thế nhưng đã đạt được kết quả hết sức ấn tượng.
Đó là Lào Cai.

Đắk Nông 1.712 đơn vị máu.
Hưng Yên là 1.469 đơn vị máu.

Bên cạnh kết quả về lượng máu tiếp nhận được.
Hành trình đỏ cũng có tác động.
Mở rộng việc tuyên truyền.
Về hiến máu đến đông đảo người dân.
Đặc biệt là tại những tỉnh còn nhiều khó khăn.
Những tỉnh có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Những ngày cuối tháng 7 này.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ người trồng cây.
Càng được công an tỉnh Bình Định triển khai thực hiện.
Bằng cả tấm lòng.
Liên tiếp những ngôi nhà tình nghĩa đã được tặng cho người có công cách mạng.
Góp phần tri ân những đóng góp xương máu của họ.
Và người thân vì nền độc lập của nước nhà.
Tại xã Phước Thắng.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Trong không khí ấm cúng.
Thắm tình đồng đội.
Công an tỉnh đã tổ chức trao nhà tình nghĩa cho bà Nguyễn Thị Thúy Vân.
Hiện bà Vân đang thờ cúng cha ruột.
Là liệt sĩ Nguyễn Thắng Nhữ.
Nguyên cán bộ Ban An ninh xã Cát Chánh.
Huyện Phù Cát.
Anh ruột Nguyễn Hữu Lộc.
Cũng là liệt sĩ.
Hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ.
Và mẹ là mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Đáo.
Bộ Công an đã hỗ trợ 75 triệu đồng.
Từ quỹ nghĩa tình đồng đội.
Để gia đình có điều kiện xây mới ngôi nhà.
Và mua sắm vật dụng cần thiết.
mà có cái nơi thở cúng cha và anh được trang nghiêm như ngày hôm nay
Trang nghiêm như ngày hôm nay. Riêng từ đầu năm 2019 đến nay.
Từ đóng góp của cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh đã hỗ trợ xây dựng 7 ngôi nhà nghĩa tình đồng đội.
Góp phần giúp các gia đình chính sách vượt qua khó khăn.
Có điều kiện thờ cúng các liệt sĩ được khang trang hơn.
Công tác đền ơn đáp nghĩa.
Luôn được cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Định.
Thực hiện bằng cả tấm lòng.
Xem đó là bổn phận trách nhiệm của mình.
Với những anh hùng liệt sĩ.
Người có công với cách mạng.
Nhiều hoạt động thiết thực đã được triển khai.
Trong đó nổi bật là việc nhận phụng dưỡng.
Chăm sóc các mẹ Việt Nam anh hùng.
Và quyên góp xây dựng nhà tặng cho thân nhân.
Các anh hùng liệt sĩ.
Người có công với cách mạng.
Hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Việc làm trên được thực hiện thường xuyên liên tục trong năm.
Trong 5 năm trở lại đây.
Đã có hơn 40 ngôi nhà khang trang được xây dựng.
Góp phần giúp cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Có được cuộc sống yên vui.
Những năm tháng cuối đời.
Giúp những gia đình có công với cách mạng.
Thêm ấm lòng.
Với mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Hồng.
Ở xã Nhơn Mỹ.
Thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thì cách đây hơn 5 năm.
Những tháng ngày cuối đời của mẹ.
Càng thêm niềm vui.
Khi được sống trong ngôi nhà.
Ấm áp nghĩa tình.
Được xây dựng bằng sự đóng góp công sức.
Của cán bộ chiến sĩ công an.
Có nhà mới.
Những dịp giỗ người chồng và người con duy nhất.
Đã hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Được mẹ tổ chức.
Thêm phần trang trọng, ấm áp.
Cuộc kháng chiến giải phóng quê hương đất nước.
Trôi qua đã gần 45 năm.
Song những hậu quả nặng nề mà nó để lại.
Vẫn còn chưa khắc phục hết.
Vẫn còn đó những nỗi đau thương.
Sự mất mát.
Cùng với sự nỗ lực của toàn xã hội.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Định.
Mong muốn sẽ tiếp tục có những hành động.
Việc làm thiết thực hơn.
Góp phần mang lại cuộc sống yên vui.
Cho những gia đình đã đóng góp mồ hôi.
Đã hy sinh sương máu.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hiện thành phố đang tồn tại hơn 1.000 hố ga lồi lõm xuống cấp.
Không đồng bộ với kết cấu mặt đường.
Tình trạng này không chỉ gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mà còn gây mất mỹ quan đô thị.
Theo các chuyên gia.
Nguyên nhân chủ yếu của việc tồn tại.
Sự lồi lõm xuống cấp của các hố ga như vậy.
Chính là do sự trồng chéo của các đơn vị thi công.
Và chưa đủ trách nhiệm.
Của các cơ quan chức năng trong việc giám sát quản lý.
Sau đây là phản ánh.
Trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Trục đường Phạm Văn Đồng, Hà Nội.
Đang trong quá trình xây dựng.
Không chỉ kẹt xe tắc đường.
Mà trên tuyến đường này đang tiềm ẩn.
Nguy cơ mất an toàn giao thông.
Từ những cái bẫy như thế này.
Chỉ cần sơ suất, không quan sát.
Tai nạn rất dễ xảy ra.
Mấp mô nó ấy.
Nó sóc đi.
Các cháu đi.
Khó đi.
Trời mưa thì nó hay bị nước.
ùn tắc.
Nên là nó khó đi.
Nhiều khi nó ấy không đi được.
Đường nhựa thì chúng ta bằng bê tông nhựa.
Thế còn ga là bê tông và bằng kim loại.
Như vậy thì thực chất nó đã trở thành.
Một cái bẫy ở trên đường phố.
Và rõ ràng là những cái bẫy này nó khá nguy hiểm.
Cho những cái người di chuyển.
Ở tốc độ bình thường.
Ở trong những điều kiện có ánh sáng bình thường.
Và sẽ nguy hiểm hơn rất nhiều.
Nếu như là.
Tốc độ cao.
Và ở trong điều kiện buổi tối ánh sáng không đủ.
Như thế là cái khả năng.
Gây tai nạn rất là lớn.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hiện đang tồn tại hơn 1.000 hố ga.
Để các thông tin bị hư hỏng.
Mặc dù đã có quy chuẩn chung về thiết kế kỹ thuật.
Độ an toàn nắp cống, hố ga trên đường.
Song chỉ sau một thời gian ngắn.
Các hố ga đã nhanh chóng xuống cấp.
Lồi lõm như thế này.
Chỉ rõ nguyên nhân.
Các chuyên gia cho rằng.
Chính vì hệ số đất nền thấp.
Bề dày của mặt đường và của hố ga.
Kết cấu khác nhau, tải trọng khác nhau.
Dẫn đến quá trình chênh cốt sau quá trình sử dụng.
Và vấn đề thứ hai.
Chính là cường độ lưu thông quá lớn.
Cái cường độ.
Mà cái việc cái lưu thông quá lớn.
Cho nên hệ số lún.
Nó ở trên những cái bề mặt quá ít.
So với những cái khu vực mà có.
Hệ kết cấu cứng.
Do vậy là chênh lệch.
Chúng ta thấy rằng là rất ít khi.
Thấy những cái hố ga mà nó.
Thấp hơn so với mặt đường.
Phần lớn là mặt đường thấp hơn.
Hố ga nổi lên.
Thì đấy cho thấy rằng là.
Cái kết cấu mặt đường nó không đồng bộ.
Với cái kết cấu của các công trình hạ tầng.
Đi liền với lòng đường.
Theo các chuyên gia.
Để tồn tại việc lồi lõm xuống cấp của các hố ga.
Đến từ sự trồng chéo của các đơn vị thi công.
Và trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Trong việc giám sát, quản lý.
Trong khi hạ tầng đô thị ngày càng phát triển.
Nếu như năng lực quản trị đồng bộ.
Còn thiếu như hiện nay.
Thì sẽ tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn giao thông.
Kể cả những lỗi rất nhỏ.
Về đầu tư.
Ban đầu là phải xem xét rằng là.
Rải thảm lại mặt đường.
Thì phải giải quyết.
Cái vấn đề cái hố ga.
Trong đó cái hố ga là thoát nước.
Hô ra điện lực.
Có ra thông tin.
Tất cả những cái đó.
Là phải đồng bộ.
Phải phối hợp giữa các cơ quan với nhau.
Cái nào làm trước, cái nào làm sau.
Thì khi ấy mới rải thảm.
Chứ nếu không.
Thì cứ rải thảm lên đó.
Để bừa đấy mà làm thì chắc chắn rằng là.
Cũng không thể nào hợp lý được.
Cũng không thể nào mà trọn vẹn được.
Cho nên là cái đó là cái phối hợp.
Công tác tổ chức thi công.
Quản lý mặt đường.
Thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải.
Và Sở Xây dựng Hà Nội sẽ phối hợp để có giải pháp chung.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường có lắp đặt hố ga.
Song theo các chuyên gia.
Việc khắc phục cần được thực hiện nghiêm túc.
Tránh khua chiêng gõ mõ.
Để rồi sau một thời gian lại hư hỏng.
Gây lãng phí ngân sách.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày.
Và ngay bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ trường quay phía Nam sẽ tiếp tục gửi tới quý vị.
Những tin tức cập nhật và đa dạng khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Hôm qua ngày 27 tháng 7.
hai trăm mười tám học viên trường đại học an ninh nhân dân
Đã lên đường tham gia hoạt động.
Thực tế chiến dịch hành quân xanh.
Tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Cùng với nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Tại địa điểm mà các học viên nhà trường đóng quân.
Tinh thần nhiệt huyết.
Không ngại khó ngại khổ.
Những chiến sĩ công an nhân dân tương lai.
Hăng hái lên đường.
Đến những vùng quê xa xôi.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Mươi năm qua.
Khóa học với gần 8 học viên.
Và gần 300 lượt cán bộ giáo viên tham gia.
Tại những nơi có các học viên công an nhân dân.
Đã đi qua, nhiều công trình hoạt động.
Phúc lợi xã hội mang tên An Ninh.
Đã được triển khai như thắp sáng đường quê.
Xây dựng nhà tình nghĩa, tình đồng đội.
Xây cầu, xây đường, nạo vét kênh mương.
Thăm tặng quà gia đình chính sách, học sinh nghèo hiếu học.
Các hoạt động tại địa phương.
Đã tạo được niềm tin và hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Chiến dịch Hành Quân Xanh.
Nằm trong cái chương trình đào tạo của nhà trường.
Giúp gắn lý luận.
Với thực tiễn.
Và giúp sinh viên có điều kiện tiếp cận.
Với cuộc sống thực tế, lao động sản xuất.
Của quần chúng nhân dân.
Và thực hành công tác dân vận.
Phát huy cái vai trò xung kích của tuổi trẻ.
Để chung tay góp sức xây dựng nông thôn mới.
Ở địa phương.
Chúng em sẽ là những chiến sĩ công an nhân dân tương lai.
Đã là con trai con gái thì.
Cũng giống nhau cả.
Cần phải hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình được giao.
Cần phải góp sức mình để giúp đỡ nhân dân.
Và chúng em sẽ cố gắng học tập thật tốt.
Rèn luyện thật tốt.
Những môn nghiệp vụ của mình.
Để sau này có thể bảo vệ nhân dân.
Giúp đỡ nhân dân nhiều hơn.
Chiến dịch tình nguyện hành quân xanh.
Được thực hiện tại địa bàn bốn xã.
Thuộc huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Vùng đất địa linh nhân kiệt giàu truyền thống cách mạng.
Các học viên công an nhân dân.
Được bà con nơi đây chào đón.
Bằng tình cảm chân tình ấm áp.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Nhà trường, địa phương cùng các học viên.
Đã đến thăm tặng quà cho gia đình chính sách.
Có công với cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Qua đây nhằm giáo dục truyền thống cách mạng.
Cho những chiến sĩ công an tương lai.
Một trong những hoạt động quan trọng ý nghĩa.
Của chiến dịch tình nguyện hành quân xanh.
Ban lãnh đạo.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Quan tâm đến những người thương binh như chúng tôi là cái.
Mùa hè xanh là.
Thành công tốt đẹp.
Lớp học được.
Thuận lợi bình an.
Của an ninh ta về.
Đóng ở đây thì tôi cũng mừng.
Để mình gia đình.
Mình để chi phục vụ.
Để cho là mấy em nó hoàn thành nhiệm vụ.
Cái thứ nhất, cái thứ hai.
Xóm làng mình cũng là đang là lên nông thôn mới.
Như vậy là.
Ở đây bà con cũng phấn khởi lắm.

Bà con ai cũng mừng hết á.
Chiến dịch tình nguyện hành quân xanh.
Đã trở thành một hoạt động hè bổ ích và ý nghĩa.
Cho các học viên công an nhân dân.
Giúp các học viên được trải nghiệm.
Vận dụng những kiến thức vào thực tế cuộc sống.
Là hành trang bổ ích trong công tác sau này.
Và đặc biệt tạo sự gắn kết.
Niềm tin yêu của nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị.
Người dân hai bên bờ sông Vàm Thuật.
Khu vực phà An Phú Đông.
Hết sức vui mừng khi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bố trí nguồn vốn để nâng cấp.
Hạ tầng giao thông tại nơi đây.
Thưa quý vị và các bạn.
Phía sau tôi là bến phà An Phú Đông.
Nối giữa quận Gò Vấp và quận 12.
Người dân ở đây luôn phải chờ đợi.
Để được qua bờ bên kia bằng chiếc phà.
Sắp tới đây thì phà này sẽ được thay thế.
Bằng cây cầu sắt.
Giúp cho việc di chuyển của người dân.
Trở nên dễ dàng và thuận tiện hơn.
Người dân khu vực này có lẽ đã rất quen.
Với việc mỗi ngày băng qua sông Vàm Thuật.
Bằng chiếc phà nhỏ.
Khi có sự xuất hiện của cầu sắt.
Thì việc di chuyển sẽ trở nên thuận tiện.
Và nhanh chóng hơn.
Người dân cũng không phải phụ thuộc.
Thời gian cá nhân của mình.
Để chờ đợi phà đông đủ người.
Rồi mới được qua sông.
Nếu mà có cầu thì quá tốt.
Chú rất vui.
Quá sung sướng.
Nếu mà được vậy thì mừng thôi.
Theo đó, công trình xây dựng cầu dài 238 m.
Rộng 12,5 m cho hai làn xe ô tô, xe máy.
Và hai lề cho người đi bộ.
Đồng thời xây dựng và cải tạo đường dẫn.
Hai bên cầu dài 1.166 m.
Xây dựng hệ thống cống hộp.
Lắp đặt hệ thống chiếu sáng, kè bê tông cốt thép.
Dọc bờ sông Vàm Thuật.
Ví dụ như giờ cô cũng thích đi cầu cho nó lẹ.
Còn đi phà thì nói chung là mình đợi hơi lâu.
Nhưng mà cái đi cầu á.
Nhà nước phải ngắm làm cái cầu như thế nào.
Để người dân người ta đi qua lại vĩnh viễn luôn á.
Thì người dân người ta cũng có sự phấn khởi.
Tại vì nhà nước đã xây cầu.
Đáp ứng nhu cầu cho người dân.
Người ta có đường cầu qua lại.
Cây cầu sắt này có tổng mức đầu tư là 79,5 tỷ đồng.
Dự kiến công trình được xây dựng thi công.
Và phấn đấu hoàn thành vào cuối quý i năm 2024.